Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Phan Mạnh Chi, sinh năm 1980, trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phóng viên thường trú tạp chí Ngày Mới Online, cơ quan của Hội Người Cao tuổi Việt Nam.
Vừa bị công an huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình khám xét nơi ở để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Chi đã bị công an huyện Minh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng vì hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, biết ông Đinh Tiến Dũng đang được làm quy trình bổ nhiệm làm Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phan Mạnh Chi đã tìm đến ông Dũng, đe dọa ông Dũng có sai phạm về đất đai.
Ngày 1 tháng 5 năm 2022, Chi đề nghị ông Dũng chuyển 300 triệu đồng để không đăng bài.
Ông Dũng khẳng định những sai phạm trên không có cơ sở và ông cũng đã khắc phục xong thiếu sót trong quá trình làm việc.
Được lãnh đạo cấp trên thống nhất đồng ý bổ nhiệm làm Phó Chủ tịch UBND huyện.
Nhưng trong gần 10 ngày liên tục, Chi liên lạc thường xuyên với ông Dũng để đòi tiền.
Lo lắng ảnh hưởng đến uy tín, danh dự và công việc, ông Dũng đã hẹn với Chi là sẽ đưa tiền.
Vào ngày mười tháng 5 năm 2022, đến ngày 11 tháng 5, ông Dũng hẹn gặp Chi và nói chưa có tiền nên Chi về.
Trước sức ép việc đòi tiền của Chi, ông Dũng đã làm đơn trình báo cơ quan công an để giải quyết vụ việc.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp 4 đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Anh Ngô Xuân Tiến bị bốn đối tượng lạ mặt gồm Phạm Chí Hiền, Nguyễn Đình Thường, Trương Hoàng Tuấn và Nguyễn Đức Thắng.
Đe dọa ép xe đến đoạn đường đất, dùng vũ lực buộc anh Tiến phải đưa 50 đô la Mỹ và hơn 1 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, vào cuộc điều tra, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được nhóm đối tượng trên để xử lý theo quy định.
Trước phản ánh của người dân về tình hình trộm cắp tài sản.
Có dấu hiệu gia tăng trở lại, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn, kịp thời bắt quả tang nhóm đối tượng đang có hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Hai đối tượng trong vụ án này là Vũ Văn Hùng sinh năm 1991, sinh sống tại Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại Phú Thọ.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm, các đối tượng này đều chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng lại tham gia vào hội nhóm gọi là hội vỡ nợ trên Facebook.
Cùng tập hợp lại và rủ nhau đi thực hiện hành vi phạm tội.
Qua quá trình đấu tranh mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ thêm hai xe Honda Way.
Do nhóm này trộm cắp trước đó.
Mong rằng tất cả những người dân trên địa bàn Cầu Giấy và địa bàn thành phố Hà Nội.
Đều phải luôn luôn tập trung, không được lơ là mất cảnh giác.
Không được tạo cái để tạo cái sơ hở cho kẻ gian lợi dụng những cái sơ hở của mình.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc đang tuần tra kiểm soát trên biển, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt một phương tiện vận chuyển 100 mét khối dầu diesel không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 1 giờ chiều qua, tổ công tác Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng Tp Hcm.
Phát hiện phương tiện BV 97979 TS do ông Phạm Sĩ Liêu trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều khiển.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra phát hiện bên trong hai khoang tàu có chứa trên 100 mét khối dầu diesel.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố số điện thoại để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân.
Về hoạt động vận tải và đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Từ ngày mùng 1 đến hết ngày mùng 4 tháng 9.
Lưu ý người tham gia giao thông trước khi phản ánh tới đường dây nóng.
Cần có đầy đủ thông tin về thời gian, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện.
Hoặc số hiệu chuyến bay, chuyến tàu, hành vi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.
Theo đó, để phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ.
Trở quá số người quy định, tăng giá vé quá quy định, nhồi nhét và chèn ép hành khách.
Chạy sai luồng tuyến, dừng đón trả khách sai quy định, ùn tắc giao thông và các vi phạm khác.
Uống rượu bia khi lái xe, sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy, không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm tốc độ, vận chuyển hàng cấm, nguy cơ cháy nổ, tai nạn giao thông.
Liên hệ số di động 0995 67 67 67 hoặc số cố định 069 234 2608, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phản ánh các thông tin về tình trạng quá tải tại nhà ga, bến xe, công tác bán vé.
Hành vi tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến, liên hệ số điện thoại.
tám mươi bảy sáu trăm sáu mươi sáu chín nghìn tám trăm năm mươi năm vụ vận tải tổng cục đường bộ việt nam
các bất cập về tình trạng quá tải tình trạng quá tải tình trạng quá tải tình trạng quá tải
Tổ chức giao thông, về đường xá, đèn tín hiệu, chở quá tải trọng, ùn tắc giao thông trên cao tốc.
Và các quốc lộ liên hệ số điện thoại 0916 608 085, Vụ An toàn Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường sắt, liên hệ số điện thoại 086 536 7565 Cục Đường sắt Việt Nam.
để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không liên hệ số điện thoại chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi hai một trăm mười chín
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường thủy, liên hệ số điện thoại 0942 107 474, Cục Đường thủy Nội địa.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng hải, liên hệ số điện thoại 0914 689 576, Cục Hàng hải Việt Nam.
Phản ánh chung về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông, liên hệ số điện thoại 081 911 5911, Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Chiều nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh giải cứu thành công một vụ kẹt thang máy trên địa bàn quận.
Cụ thể, vào lúc 13 h ngày hôm nay, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhận tin báo về vụ việc người dân bị kẹt thang máy trong quá trình thang vận hành.
Tại địa chỉ số 271 Hùng Vương, phường 9, quận 5. Ngay sau đó, đơn vị đã xuất 3 xe cùng 16 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai các biện pháp cứu người.
Thời điểm lực lượng chức năng đến, có 9 nạn nhân bị kẹt trong thang máy tại lầu 2 của tòa nhà.
Đến lúc 13 giờ 15 phút, lực lượng chức năng đã đưa được toàn bộ 9 nạn nhân ra ngoài. Trong số này có 5 nạn nhân sức khỏe yếu nên được đưa ngay đi cấp cứu tại bệnh viện. Hiện sức khỏe đã ổn định.
Sau hơn 4 ngày tích cực triển khai tìm kiếm, đến khoảng 10 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã tìm thấy thi thể nam học sinh bị nước cuốn khi đi qua ngầm Thác Trà. Vị trí tìm thấy thi thể nạn nhân cách vị trí mất tích khoảng 9 cây số.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 25 tháng 8 tại ngầm Thác Trà, thành phố Lạng Sơn, em học sinh lớp 11 khi đi qua ngầm Thác Trà đã bất cẩn trượt ngã xuống sông, bị nước cuốn trôi.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lạng Sơn đã huy động hơn 150 lượt cán bộ chiến sĩ tích cực tìm kiếm.
Vị trí tìm thấy nạn nhân cách ngầm khoảng 9 km. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành bàn giao thi thể nam sinh về cho gia đình để tổ chức hậu sự.
Liên quan đến vụ nam thanh niên nghi gây ra vụ cướp tiệm vàng Kim Việt ở ngã tư Trần Cao Vân, Phan Chu Trinh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đã xác định được danh tính đối tượng là Trần Bá Sơn, 23 tuổi, trú tại thành phố Tam Kỳ.
Đối tượng khai nhận ban đầu có ý định vào cướp tiệm vàng nhưng bị chống trả nên đã bỏ chạy.
Ngoài ra, lúc gây ra vụ việc này thì có biểu hiện bị ngáo đá.
Trước đó vào khoảng 6 rưỡi tối qua, một người đàn ông bịt mặt, không đội mũ bảo hiểm đến tiệm vàng Kim Việt đã lớn tiếng uy hiếp rồi dùng búa đập liên tiếp vào các tủ chứa vàng.
Ba người trong tiệm vàng dùng ghế và các vật dụng chống trả quyết liệt.
Sau khi đập phá, người đàn ông vứt lại chiếc búa ở hiện trường rồi lên xe bỏ chạy.
Đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp trên địa bàn quận Hải Châu và thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Hồ Trọng Trang vừa bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Trang thừa nhận bản thân thường đến các nhà hàng quán ăn trên địa bàn quận Hải Châu vào lúc nửa đêm về sáng.
Lợi dụng các địa điểm này vắng người qua lại, sơ hở trong việc trông coi nên thực hiện đột nhập trộm cắp tài sản.
Đến thời điểm bị phát hiện, Trang đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp.
Hiện công an quận Hải Châu đang truy thu được hai máy tính xách tay, một điện thoại di động và mở rộng làm rõ các trường hợp khác.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền trên địa bàn xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang, thu giữ nhiều đối tượng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Phát hiện lực lượng công an đang vây bắt, các đối tượng liền tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 29 đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền đã bị các mũi công tác tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hơn 72 triệu đồng, 18 xe gắn máy, kiểm tra trên người thu giữ thêm 21 điện thoại di động.